Thành phố Đà Nẵng phối hợp với trường Cán bộ Quản lý Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học về giải pháp quản lý thực hiện hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới, cũng như giải pháp về xây dựng trường học thông minh, kinh nghiệm quốc tế và ứng dụng tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu cùng nhau thảo luận với các nhà khoa học trong nước và quốc tế về các lĩnh vực như công nghệ thông tin, phòng học thông minh, thư viện thông minh, giúp giáo viên cải thiện kỹ năng nghe nói của học sinh, quản lý khuôn viên trường đại học thông minh bằng cách sử dụng các công nghệ ứng dụng trên điện thoại di động, nhận dạng giọng nói, công cụ vạn vật kết nối, máy ảnh thông minh, từ đó thúc đẩy ứng dụng trong các tổ chức công cộng tại Việt Nam.